Sản xuất tiếp theo ấy là đưa về là mình sẽ xếp ở trong kho này, rồi cho anh em công nhân là vận chuyển lên, là đưa lên trên các cái hệ thống máy móc đấy ạ. Vâng. Mình rất là tò mò, Mình muốn tìm hiểu cái sản phẩm của nó trước đã thì cái sản phẩm của nó đâu? Dạ. Đây, mời các anh, xin giới thiệu với anh.

Giới thiệu với anh để mà ra được cái sản phẩm than củi trấu hoàn chỉnh như này, đảm bảo chất lượng như này.

Móc thì sẽ ra cái sản phẩm hoàn chỉnh như này. Mỗi một cái như thế này khoảng bao nhiêu kg? Mỗi cái này thì nó ước lượng từ.
Nó tùy theo cái kích thước.
Mình cắt làm sao để nó hợp lý.
Để mình có thể đóng vào bao.
Để vận chuyển.
Mình thấy từ cái quả trấu mà.
Khi mà đóng thành một cái khúc như thế này.
Thì nó như một cái thân gỗ đúng không?
Cũng rất là nặng.
Như vậy thì nó mới đảm bảo được về vấn đề về nhiệt lượng hả?
Nhiệt lượng và chất lượng anh ạ.
Và cái duy trì cái sự cháy của nó.
Để đảm bảo cái nhu cầu của khách hàng.
Thì mình dùng vào những cái việc gì?
Cái sản phẩm.
Than củi trấu này.
Thì bọn em dùng vào các cái công việc.
Cho các công ty, các khu công nghiệp.
Họ dùng để sử dụng các cái lò hơi công nghiệp.
Ví dụ như các công ty may.
Người ta đốt để người ta lấy hơi người ta là.
Thay thế cho hoàn toàn than và điện và ga.
Nó rẻ hơn là giá thành rẻ hơn.
Hay là vì lý do.
Nó có ba cái nhu cầu.
Thứ nhất là cái giá thành nó rẻ.
Thứ hai là thân thiện môi trường.
Về nhiệt của nó thì ra sao?
Về nhiệt của cái than củi trấu.
Thì nó nhiệt nó đảm bảo.
Tính sử dụng của các nhà máy.
Nó cũng tương đương so với than thôi ạ.
nhiệt trị của nó là từ bốn hai trăm linh đến bốn ba trăm linh
Như vậy là rất là lớn đúng không? Dạ vâng.
Rất là lớn mà.
Nó thân thiện với môi trường.
Vì là mình tận dụng được cái nguồn phế phẩm.
Trong cái nông nghiệp.
Sản lượng của.
Cơ sở của mình sản xuất thương mại.
Thì được bao nhiêu tấn than củi trấu như thế này.
Bây giờ là một ngày.
Đối với các cái xưởng của em.
Thì sản lượng từ 2 cho đến 3 tấn.
Trên một ngày. Vâng.
Làm việc trong thời gian là 8 tiếng.
Cái giá thành của nó thì bao nhiêu tiền?
Trên 1 tấn.
Giá thành thì nó từ 1.600 đến 2.000.
là từ một sáu trăm linh đến hai một tấn

Thế về mặt kỹ thuật thì.
Từ cái vỏ trấu.
Rất là thông thường mà mình sản xuất ra những cái.
Vật liệu như thế này thì nó có khó khăn không?
Xin giới thiệu với anh đây là khu.
Đặt máy để sản xuất đấy.
Đây là cái sản phẩm lúc nãy anh em mình vừa xem đấy là cái.
Cái máy này là nó sẽ sản xuất ra đúng không?
Dạ vâng ạ.
Mình thấy nó cũng khá là thô sơ đúng không?
Nhưng mà nó có một cái bí quyết gì rất là khó không?
Cái này thì.
Để mà ra cái sản phẩm.
Cùi trấu hoàn thiện ấy.
Thì phải trải qua rất là nhiều bước anh ạ.
Trước tiên là chuẩn bị máy.
Rồi cho anh em công nhân gia nhiệt.
Trước tiên là phải có hệ thống gia nhiệt trước.
Phải chờ khoảng tầm 15.
Phút nó đủ nhiệt thì mình mới chạy được.
Đây là máy là anh em vừa lắp xong rồi ạ.
Đang chuẩn bị để.
Vào ca sản xuất.
Mình thấy ở đây là vỏ trấu vậy thì khi mà nó xuống cái này và ra thành phẩm thì nó giống như một cái.
Bên ngoài thì nó lại cháy đen.
Nó bọc mà bên trong thì nó lại.
Cây mùn nó như là một khúc gỗ.
Và nó rất là nặng.
Vậy thì nó gia công qua cái máy này mà nhìn thấy rất là thô sơ đúng không? Vậy.
Chắc là trong này nó phải có một cái bí quyết và một cái hệ thống rất phức tạp, đúng không?
Giới thiệu với anh.
Trước tiên là mình đổ máy lên trên cái buồng chứa nguyên liệu.
Trấu sẽ từ cái buồng chứa nó chảy xuống cái hệ thống cái khuôn này.
Thì trong này mình có một cái hệ thống trục vít để nghiền.
Nghiền nó ra.
Nó.
Xay nhuyễn nó nhỏ.
Rất là nhỏ, vâng.
Xay khô à hay là có nước không?
Xay khô vâng.
Hệ thống nghiền đấy ạ.
Mà bản thân mà cái vỏ bên ngoài nó đen như anh hỏi đấy.
Anh thắc mắc đấy thì.
Bản thân của vỏ trấu ấy thì nó có cái chất kết dính.
Cái chất hắc ín ấy.
Trong cái nhiệt độ nhất định nó tầm khoảng 150 160 độ.
Thì nó sẽ kết dính rất là chắc.
Thì bên ngoài nó đốt với cái nhiệt độ vừa vừa đủ như thế.
Nó hơi đen đen đấy thì nó sẽ.
Cộng với cái hệ thống xay.
Rất là kỹ.
Của cái trục bên trong.
Cộng với cái áp lực ép của cái trục.
Trục vít của nó như bọn em gọi là cái trục ruột gà đấy.
Thì nó sẽ ra được cái sản phẩm rất là cứng.
Trong bản thân của nó bên trong khuôn.
Nó đang cái nhiệt độ rất là cao.
Thì nó ra ngoài không khí.
Nhiệt độ lạnh.
Thì nó sẽ cứng lại.
Rất là cứng mà như đá.
Chứ không phải là mình không phải dùng một cái.
Bất cứ một cái nguyên liệu, một cái vật liệu nào khác từ trấu à?
Vâng, chỉ có 100% từ trấu chứ không có cái chất phụ gia gì.
Ngay cả những cái mà cái độ chắc, độ kết dính như thế là.
cũng hoàn toàn bằng tự nhiên bằng nhiệt hết đúng không
Và như vậy là cái.
Vấn đề về thân thiện với môi trường rất là lớn.
Vâng, nó mòn.
Mình thấy là cái.
Cái này nó nung nóng đỏ như thế này vậy thì.
Cần một cái.
Lượng điện năng rất là lớn, đúng không?
Vậy thì cái chi phí để mà sản xuất một cái giá thành một cái.
Một cái kg than trấu.
Thì có cần rất là nhiều cái chi phí và công sức của anh em đúng không?
Trải qua những khó khăn ban đầu.
Trong việc tìm đầu ra của sản phẩm.
Sản phẩm than củi chấu do cơ sở của anh Trung sản xuất.
Đã bắt đầu được ưa chuộng.
Vì dễ bén lửa.
Duy trì được lâu.
Và không gây ô nhiễm môi trường.
Do than củi chấu hoàn toàn có thể phục vụ trong sản xuất công nghiệp.
Như đốt lò hơi.
Chế biến nông sản, thực phẩm.
Đặc biệt về khía cạnh kinh tế.
Việc sử dụng than củi chấu có giá thành rẻ hơn rất nhiều.
So với các loại chất đốt khác như than đá.
Nên sản phẩm đầu ra.
Của cơ sở anh Trung.
Xuất bán rất ổn định.
Cho các công ty xi măng ở Thái Bình.
Và một số cơ sở nhỏ lẻ khác trong tỉnh.
Bắt đầu công ty tôi.
Bắt đầu vào hoạt động ấy.
Thì ban lãnh đạo cũng đã nghiên cứu rất là kỹ.
Làm sao mà chúng ta.
Ban lãnh đạo phải nghiên cứu là làm sao mà đem được cái.
Thứ nhất là cái môi trường.
Đảm bảo bởi vì công ty tôi là làm tập trung.
Ngay giữa khu đông dân cư.
Thứ nhất là vì nhà tôi dùng cái.
Than củi này.
Nó rất có hiệu quả.
Tức là nó không ảnh hưởng độc hại.
Cái thứ hai là nếu nhà.
Ban lãnh đạo cũng xem xét.
So với những các chất đốt khác.
Thì chắc chắn là giá thành.
Vẫn rẻ hơn và hiệu quả.
Thì đem lại vẫn như bình thường.
Tức là vẫn đáp ứng nhu cầu cho công ty sản xuất.
Cơ sở sản xuất than củi chấu của anh Đỗ Mạnh Trung.
Suất hơn 400 tấn sản phẩm.
Đem về tổng doanh thu hơn 800 triệu đồng.
Không chỉ làm giàu cho bản thân.
Anh Trung còn tạo việc làm.
Thường xuyên cho nhiều nhân công.
Với mức thu nhập.
với mức thu nhập từ bốn năm
Đến 6 triệu đồng một người một tháng.
Thời gian tới.
Ngoài việc muốn tiếp tục mở rộng diện tích nhà xưởng.
Để sản xuất.
Anh Đỗ Mạnh Trung còn có ý định.
Nhân rộng mô hình sản xuất than củi chấu.
sang nhiều địa phương lân cận.
Đặc biệt là những vùng nông thôn.
Góp phần giải quyết bài toán phụ phẩm nông nghiệp.
Đồng thời tạo thêm cơ hội.
Để thanh niên nông thôn có việc làm.
Và thu nhập ổn định.
Cá nhân em thì khi mà.
Tiếp xúc với cái mô hình này.
Thấy nó rất mới lạ.
So với cái mô hình kinh tế.
Hằng ngày ở quê hương mình.
Thứ hai nữa là nó.
Tận dụng được hết cái phế phẩm nông nghiệp.
Trong khi là cái phế phẩm này thì là.
Vào những lúc mùa màng.
Bà con thậm chí còn đem đốt.
Đổ đi rất lãng phí.
Mà lại còn ô nhiễm môi trường.
Nên là khi mà các anh nghiên cứu ra cái mô hình này.
Thì em thấy là nó rất hợp lý.
Với lại cái mô hình kinh tế ở nông thôn.
Và cũng tạo được công ăn việc làm cho rất nhiều người.
Với ý tưởng tận thu.
Trấu về để sản xuất ra than củi.
Bằng cách làm sáng tạo của cơ sở sản xuất này.
Đã tạo ra được công ăn việc làm.
Cho nhiều lao động trong địa phương.
Và quan trọng nhất là tận dụng được.
Nguồn phế liệu trong nông nghiệp.
Tạo ra năng lượng sạch để tránh ô nhiễm môi trường.
Hạn chế khai thác tài nguyên than đá.
Ngày càng hạn hẹp.
Cũng như tiết kiệm được lượng điện lớn.
Cho các nhà máy sản xuất.
Với cách làm sáng tạo ấy.
Đỗ Mạnh Trung được tỉnh đoàn và các cấp đoàn thể.
Quan tâm tạo điều kiện kinh doanh.
Để phát triển mô hình ra nhiều nơi trong tỉnh.
Cũng như các tỉnh bạn.
Có diện tích đất nông nghiệp lớn.
Nhưng nhiều địa phương ở Ninh Bình lại bị đất trũng.
Trồng lúa chỉ được một vụ.
Không hiệu quả.
Sau nhiều năm vật lộn với thời tiết.
Anh Ngô Ngọc Sơn đã quyết định biến những thửa ruộng ngập trũng này.
Thành khu trang trại đảo ao nuôi cá.
Và trồng cây ăn quả.
Mang lại giá trị kinh tế cao.
Nhưng để có được kết quả ấy.
Ông chủ của trang trại này đã phải cải tiến.
Áp dụng khoa học kỹ thuật.
Trong sản xuất, nuôi trồng nông nghiệp.
Theo công nghệ mới.
Bảo đảm năng suất.
Trong đó, chất lượng an toàn phải được đặt lên hàng đầu.
Tôi quy hoạch tôi làm là.
Cả ao, cả vườn.
Cả chăn nuôi.
Cả là ngàn gà.
Như cái quy trình nhà tôi là.
Tôi làm là dùng hệ thống vi sinh.
Tôi thấy là cũng hiệu quả.
Mà vi sinh là.
Cái nguồn vi sinh này lại bên Trung ương Đoàn giới thiệu cho tôi.
Đến bây giờ là.
Nhiều nơi người ta biết đến là mình là cái hàng của mình nó đạt tiêu chuẩn.
Kể cả là chất lượng.
Mà mình rất mừng.
Sao là người ta biết đến mình bằng cái chất lượng.
Nên là bây giờ tôi sản xuất ra đến đâu là.
Gần như là không đủ cung cấp.
Lúc nào cũng có người người ta đặt trước.
Từ thành công bước đầu của mô hình.

Hình khởi nghiệp của anh Sơn đã được Bí thư Tỉnh đoàn Ninh Bình.
Cùng một số doanh nghiệp về tham quan, khảo sát.
Để hỗ trợ nguồn vốn vay.
Giúp anh ổn định và mở rộng sản xuất.

Chương trình khởi nghiệp của tỉnh đoàn phát động.
Thì chúng tôi chú trọng vào ba đối tượng.
Đối tượng thanh niên nông thôn.
Và đối tượng là doanh nhân trẻ.
Thế thì đối với lại đối tượng là thanh niên nông thôn.
Thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn tập trung.
Cho cái việc phát triển các cái mô hình.
Về sản xuất nông nghiệp.
về sản xuất nông nghiệp
Tôi cũng tích cực cho cái việc.
Tổ chức cũng như là thành lập.
Ra các tổ hợp tác xã liên minh.
Giữa các thanh niên làm kinh tế.
Với các mô hình trang trại.
Các mô hình sản xuất rau.
Sạch về nông nghiệp.
Để có sự liên kết tạo thành một tổ hợp tác.
Và cùng nhau phát triển.
Trong những năm qua.
Tỉnh đoàn Ninh Bình cũng như Hội Liên hiệp.
Thanh niên Việt Nam tỉnh Ninh Bình.
Đã có rất nhiều chương trình, chính sách.
Cổ vũ, khuyến khích và xây dựng.
Tinh thần khởi nghiệp cho thanh niên.
Đồng thời tạo lập môi trường thuận lợi.
Để thúc đẩy, hỗ trợ thanh niên.
Trong quá trình khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Thời gian tới, tỉnh đoàn Ninh Bình.
Sẽ tiếp tục nhân rộng các mô hình kinh tế.
Có hiệu quả, đồng thời tranh thủ.
Mọi nguồn lực hỗ trợ thanh niên.
Trong việc thực hiện các ý tưởng khởi nghiệp.
Và phát triển sản xuất, kinh doanh.
Góp phần tích cực tham gia thực hiện phong trào.
Tuổi trẻ Ninh Bình chung tay xây dựng.
Nông thôn mới.